Tổng thống Vladimir Putin ngày 17 tháng 3 tái đắc cử nhiệm kỳ thứ năm với hơn 87% số phiếu.
Tỷ lệ được Ủy ban bầu cử Trung ương Nga CEC mô tả là cao nhất lịch sử nước này.
Ba đối thủ còn lại gồm Nikolai Kharitovo, Vladislav Lavanko và Leonid Slutsky đều không nhận được quá 5% phiếu bầu.
Ông Putin cho biết trong bài phát biểu chiến thắng tại trụ sở chiến dịch tranh cử ở thủ đô Moscow.
Tôi muốn cảm ơn mọi người dân Nga vì sự ủng hộ và tin tưởng này.
Bầu cử Tổng thống Nga năm nay diễn ra trong 3 ngày 15 đến 17 tháng 3 với hơn 94.000 điểm bỏ phiếu khắp đất nước.
Trong đó có cả bốn vùng Nga vừa sáp nhập hồi tháng 10 năm 2022.
Tỷ lệ cử tri bỏ phiếu là 74,2%, vượt kỷ lục 67,54% vào năm 2018.
Tôi ủng hộ Putin và tất nhiên tôi sẽ bỏ phiếu cho ông ấy.
Cử tri Lyudmila Petrova, 46 tuổi, nói ngày 15 tháng 3.
Tại một khu chợ bán buôn ở Nam Moscow. Ông Putin đã vực dậy nước Nga và Nga sẽ đánh bại phương Tây cũng như Ukraine.
Khi ông Putin bắt đầu lên nắm quyền từ năm 2000, nước Nga đang trải qua giai đoạn khó khăn.
Với tăng trưởng GDP âm suốt gần thập kỷ, chính phủ luôn trong tình trạng khủng hoảng ngân sách và chỉ chiếm tỷ trọng nhỏ trong GDP toàn cầu.
Sau 4 nhiệm kỳ tổng thống và một nhiệm kỳ thủ tướng, ông Putin đã giúp Nga thay đổi trên nhiều lĩnh vực.
Từ vị thế trên trường quốc tế đến kinh tế và đời sống người dân.
Trong 10 năm từ 1999 đến 2008, GDP Nga tăng 94% và GDP bình quân đầu người tăng lên gấp đôi.
Tỷ trọng của Nga trong kinh tế toàn cầu cũng tăng từ 2% lên khoảng 4%.
Dmitry Zverko, cử tri tham gia bỏ phiếu tại Moscow trả lời AP.
Tôi hài lòng với mọi thứ và muốn tình hình tiếp tục như bây giờ.
Tại thành phố Siyev Posad cách Moscow khoảng 70 km về phía đông bắc.
Nhiều người Nga quyết định bầu cho ông Putin.
Với mong muốn chiến sự sớm chấm dứt, trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine đã bước sang năm thứ ba.
Isna Zano, 54 tuổi, nói rằng.
Tôi bỏ phiếu cho người đàn ông đang làm mọi việc có thể để đảm bảo không còn chiến tranh trên thế giới.
Ông hoàn toàn tin tưởng ông Putin và tin rằng Tổng thống Nga thực sự có thể cứu thế giới.
Trong suốt chiến dịch tranh cử, ông Putin nhiều lần tuyên bố chiến dịch ở Ukraine là nhằm bảo vệ nước Nga.
Trước những hành động thù địch từ phương Tây.
Quyết tâm hoàn thành mục tiêu phi quân sự hóa Ukraine để đảm bảo an ninh cho Nga.
Kiev và nhiều quốc gia phương Tây đã bác bỏ quan điểm này.
Chỉ trích việc ông Putin phát động chiến sự là vô cớ.
Nhưng Alexandra, một nữ tu chính thống giáo 77 tuổi.
Chuyển từ Pháp đến Nga sinh sống năm 2018 cho rằng.
Không có nghịch lý nào trong chiến dịch của Nga ở Ukraine.
Bà tin tưởng cuộc chiến này rốt cuộc sẽ cứu giúp nhiều sinh mạng.
Với những cử tri lớn tuổi không thể đến điểm bỏ phiếu.
Các thành viên Ủy ban bầu cử thành phố Sergiev Posad sẽ đưa hòm phiếu đến tận nhà.
Trong số này có bà Inessa Rogova, 87 tuổi.
Tôi rất vui khi gặp nhiều người như vậy, tôi hiếm khi có khách đến nhà.
Bà nói trong lúc mời nhóm nhân viên bầu cử vào phòng khách.
Rogozva rất quan tâm đến chính trị và chỉ bỏ lỡ một cuộc bầu cử.
Tôi theo dõi mọi thứ, tôi biết mọi thứ, tôi luôn xem truyền hình.
Song song với cuộc bầu cử.
Truyền thông Nga gần đây còn đề cập đến các vụ tập kích gây thương vong của Ukraine vào khu vực biên giới Nga.
Rogozva cho biết bà luôn lo lắng cho số phận.
Của những người sống gần tiền tuyến.
Bà nói, tôi ước chiến dịch đặc biệt sẽ kết thúc sớm nhất có thể.
Tôi rất mong điều đó.
Bạn có thể tưởng tượng bao nhiêu người đã thiệt mạng không?
Nhiều người dân ở thành phố Saint Petersburg, quê nhà của ông Putin.
Cũng có tâm trạng tương tự, tin rằng chỉ có Putin mới đem lại hòa bình thực sự cho Nga.
Bà Luvio Piankova, 70 tuổi nói.
Điều chúng tôi muốn trên hết lúc này là hòa bình.
Nga chỉ muốn không bị làm phiền, không bị sai bảo phải làm gì.
Công chức tên Constantine ước một ngày nào đó.
Thức dậy sẽ không còn ai phải chiến đấu hay thiệt mạng.
Thành thực mà nói, tôi hiểu rằng không ai có thể thay thế ông ấy.
Đó là lý do tôi bỏ phiếu cho ông ấy.
Tatiana, sinh viên 20 tuổi ở Lugansk, một trong bốn khu vực Nga sáp nhập năm 2000.
Tin tưởng ông Putin đến mức đều cảm thấy những ứng viên còn lại không phù hợp.
Cuộc bầu cử Tổng thống Nga cũng ghi nhận các hành động phá hoại.
Giới chức Nga ngày 15 tháng 3 đã bắt nhiều người vì đổ thuốc nhuộm hoặc mực vào thùng phiếu.
Ở nhiều khu vực, một số còn tìm cách phóng hỏa điểm bầu cử.
Tuy nhiên, ông Putin cho rằng những hành động này không thể ngăn cản người Nga thể hiện ý chí của mình.
Ông nói, chúng ta không thể bị đe dọa bởi bất kỳ ai, dù tham vọng của họ lớn đến đâu.
Dù cho họ muốn kìm kẹp nhân dân, ý chí và tâm hồn nước Nga đến mức nào.
Tham vọng đó không bao giờ thành công trong lịch sử, hiện tại và tương lai.
Sau gần 25 năm lãnh đạo, ông Putin đã đưa nhà nước Nga thoát khỏi tình trạng khó khăn.
Thay đổi về mọi mặt nhưng cũng phải đối mặt với nhiều thách thức.
Ngày 31 tháng 12 năm 1999.
Ông Boris Yeltsin gây bất ngờ khi tuyên bố từ chức Tổng thống Nga trong bài phát biểu trên truyền hình.
Thời điểm đó ông nói.
Tôi xin từ chức, tôi đã làm mọi việc có thể.
Một thế hệ mới đang đến, họ có thể làm nhiều hơn, tốt hơn.
Đêm cùng ngày, ông Vladimir Putin, thế hệ mới mà Yeltsin nhắc đến, xuất hiện trước công chúng.
Đưa ra thông điệp năm mới đầu tiên trước khi bắt đầu lãnh đạo đất nước.
Ông Putin khi đó mới được Yeltsin đề bạt từ Giám đốc Tổng cục An ninh Liên bang Nga.
Lên làm thủ tướng hồi tháng 8 năm 1999.
Và chưa có nhiều tiếng tăm trên chính trường.
Với tư cách là quyền Tổng thống Nga, ông Putin cho rằng.
Giấc mơ thường trở thành hiện thực vào đêm giao thừa, đặc biệt là giao thừa năm nay.
Tôi tin những giấc mơ tốt đẹp của chúng ta chắc chắn sẽ thành hiện thực.
Ông Putin được Yeltsin giao trọng trách trong bối cảnh nước Nga trải qua nhiều xáo trộn.
Sau khi Liên Xô đã tan rã, cuộc khủng hoảng tài chính năm 1998.
và chiến tranh chechnya lần thứ nhất một nghìn chín trăm chín mươi bốn một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Sau hàng loạt vụ đánh bom khủng bố.
Diễn ra trên toàn quốc, ông Putin quyết định mở chiến dịch tấn công.
Phiến quân Chechnya, mở màn chiến tranh Chechnya lần thứ hai.
Tháng 2 năm 2000, quân đội Nga tiến vào thủ đô Grozny của Cộng hòa Chechnya.
Gần một tuần trước khi cuộc bầu cử tổng thống diễn ra.
Putin trèo vào buồng lái tiêm kích Su-27 cùng phi công bay qua vùng chiến sự.
Thẳng tới Grozny.
Hình ảnh một lãnh đạo cứng rắn trên chiến trường khiến danh tiếng của Putin gia tăng.
Giúp ông giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử ngày 26 tháng 3 năm 2000.
Sau gần 25 năm, ông Putin lãnh đạo dưới vai trò tổng thống hoặc thủ tướng.
Nước Nga đã chứng kiến nhiều thay đổi trên các lĩnh vực.
Từ vị thế trên trường quốc tế đến kinh tế và đời sống của người dân.
Về kinh tế, Nga trước khi ông Putin nắm quyền ghi nhận tăng trưởng GDP âm suốt gần thập kỷ.
Chính phủ luôn trong tình trạng khủng hoảng ngân sách và chỉ chiếm tỷ trọng nhỏ trong GDP toàn cầu.
Năm 2000, ông Putin triển khai kế hoạch Gref.
chương trình phát triển kinh tế xã hội cho liên bang nga giai đoạn hai nghìn hai nghìn mười
Đặt tên theo Bộ trưởng Kinh tế Herman Gref.
Nga hưởng lợi khi giá dầu phục hồi sau khủng hoảng tài chính châu Á 1999.
Nguồn thu ngoại tệ dồi dào giúp tái thiết Nga dễ dàng hơn và ông Putin không phung phí nguồn lực này.
Tháng 2 năm 2022, Nga mở chiến dịch ở Ukraine.
Động thái bị phương Tây chỉ trích mạnh mẽ và áp thêm lệnh trừng phạt.
Như thiết lập giá trần với dầu, loại Nga khỏi SWIFT, hệ thống thanh toán giữa các ngân hàng trên thế giới.
Trong những tháng đầu chiến sự.
Làn sóng trừng phạt chưa từng có.
Từ phương Tây, đẩy kinh tế Nga vào tình thế khó khăn chưa từng thấy.
Khi đồng rúp lao dốc, người dân ồ ạt rút tiền và loạt doanh nghiệp nước ngoài rời khỏi Nga.
Nguồn thu từ xuất khẩu năng lượng suy giảm do các biện pháp hạn chế từ phương Tây.
Nhưng Nga dần thích ứng với các lệnh trừng phạt.
Chuyển hướng xuất khẩu dầu từ châu Âu sang Trung Quốc và Ấn Độ.
Nguồn tài nguyên khổng lồ cũng đang là bệ đỡ vững chắc cho kinh tế nước này.
Ưu tiên chi tiêu ngân sách của Nga cũng thay đổi, với.
Phòng được chú trọng nhiều hơn các lĩnh vực khác. Tháng 9 năm 2023, ông Putin tuyên bố kinh tế Nga đã phục hồi về giai đoạn trước chiến sự.
Sau thời gian chống chịu áp lực chưa từng thấy từ phương Tây.
Tổng cục Thống kê Liên bang Nga Rosstat ước tính GDP năm 2023 tăng trưởng vượt kỳ vọng, đạt mức 3,6.
Maxim Reskin, trợ lý của Tổng thống Putin nói hồi tháng 11 năm 2023.
Năm 2000, chúng tôi đứng thứ 12.
Giờ đây chúng tôi đứng thứ năm trên thế giới nếu tính theo ngang bằng sức mua theo Ngân hàng Thế giới.
Nếu các bạn.
Nhìn vào 15 nền kinh tế lớn nhất thế giới năm 2000.
Và bây giờ rõ ràng Nga đã tăng hạng thực sự trong hơn 20 năm qua, vượt một số nước châu Âu.
Thu nhập thực tế của người dân Nga tăng trong những năm đầu ông Putin nắm quyền.
Nhưng chững dần lại khi kỷ nguyên trừng phạt bắt đầu.
Lạm phát và lãi suất biến động mạnh.
Năm 2023, Nga ghi nhận lạm phát 73.
Buộc ngân hàng trung ương phải nâng lãi suất mạnh tay lên 16% để ứng phó.
Cuộc sống của người dân Nga chứng kiến nhiều thay đổi tích cực trong hơn 2 thập kỷ qua.
Số liệu từ Rosstat cho thấy tính đến cuối năm 2022.
Khoảng 13,5 triệu người dân Nga sống dưới chuẩn nghèo.
Tương đương với 9,3% dân số, giảm so với mức 9,8%.
Tổng thống Putin hồi tháng 2 đặt mục tiêu đưa tỷ lệ người nghèo xuống dưới 7% vào năm 2020.
Quan điểm của người dân Nga về an ninh thay đổi đáng kể.
Kết quả thăm dò của Gallup thực hiện lần đầu năm 2026 cho thấy.
Chỉ 27% người dân Nga cảm thấy an toàn.
Khi đi một mình trong đêm tại nơi họ sống.
Ngang ngửa với quốc gia đứng chót bảng khi đó là Chad 24.
Năm 2023, tỷ lệ này là 71.
Tất nhiên là có những khó khăn, nhưng chúng liên quan đến tình hình chung trên thế giới.
Chúng tôi biết rất rõ điều này, nhưng tôi tin rằng Nga sẽ vượt qua tất cả.
Andrei Fevertov, 55 tuổi, người dân thủ đô Moscow.